Sau gần một tháng đưa vào vận hành, hệ thống camera giám sát xử lý phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A qua địa phận tỉnh Quảng Bình bước đầu đã mang lại những hiệu quả tích cực.
Ngoài việc giảm thiểu tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí là số người, số người bị thương và số vụ vi phạm, thì ý thức của người tham gia giao thông cũng được nâng cao.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là hệ thống camera giám sát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận tỉnh Quảng Bình, vừa được lắp đặt và đưa vào sử dụng.
Trên đoạn tuyến Quảng Bình được lắp đặt 19 thiết bị giám sát xử lý vi phạm, trong đó có 7 camera quan sát, 7 camera giám sát và 5 hệ thống đo tốc độ ngày và đêm.
Mỗi lần đi qua đây giờ thì đã rút kinh nghiệm được rồi, thì cố gắng làm sao mà đi qua đây phải giữ đúng tốc độ và đồng thời chạy đúng làn đường để cho an toàn cho người tham gia giao thông và đồng thời tham gia an toàn cho cả chính mình.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Quảng Bình, sau gần một tháng triển khai việc xử lý phương tiện vi phạm qua hệ thống camera giám sát.
Có hơn 370 trường hợp vi phạm bị xử lý với số tiền phạt hơn 600 triệu đồng.
Ngoài ra, hơn 370 trường hợp vi phạm khác đã được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình gửi thông báo vi phạm về tận nhà chủ phương tiện để thực hiện phạt nguội.
Thời gian tới, chúng tôi sẽ tăng cường cái việc mà xử lý trực tiếp qua hình ảnh các cái phương tiện vi phạm.
Đồng thời triển khai hoạt động thông báo cho người vi phạm biết, yêu cầu đến phòng cảnh sát giao thông để xử lý vi phạm.
Những trường hợp nào mà chây ỳ không chấp hành, chúng tôi sẽ phối hợp với ngành giao thông vận tải.
Với Cục Đăng kiểm Việt Nam và chính quyền địa phương để tổ chức là cưỡng chế và từ chối kiểm định đối với các phương tiện vận tải.
Và nhân đây chúng tôi cũng khuyến cáo với những người tham gia giao thông là phải tự giác chấp hành luật giao thông đường bộ.
Nhất là lỗi tốc độ trên cái tuyến quốc lộ 1A.
Có thể thấy việc triển khai lắp đặt hệ thống giám sát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A tại Quảng Bình.
Đã góp phần tác động mạnh mẽ vào ý thức tự giác chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Nhất là đối với người điều khiển các phương tiện xe khách, xe tải, góp phần làm giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn.